Nhân dân. Đầu tiên xin chúc quý vị có một ngày làm việc mới hiệu quả và nhiều niềm vui.
Ngay sau đây sẽ là những nội dung chi tiết của chương trình.
Theo thống kê, kiều hối về nước tăng trưởng trung bình khoảng 6% một năm.
Thời gian qua, Đảng, Nhà nước cũng đã có nhiều chính sách tạo thuận lợi cho người Việt Nam ở nước ngoài.
Tuy nhiên, chiều ngày 26 tháng 11, tại hội nghị đóng góp ý kiến về kết quả 5 năm.
Thực hiện chỉ thị 45 của Bộ Chính trị và phát triển đất nước trong tình hình mới.
Nhiều ý kiến cho rằng cần có những chính sách cụ thể và thiết thực hơn nữa.
Để kiều bào có thể đóng góp thuận lợi cho công cuộc xây dựng và phát triển đất nước trong tình hình mới.
Đa số các ý kiến của kiều bào bày tỏ sự vui mừng trước những thành tựu.
Trong công cuộc phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam thời gian qua.
Đặc biệt trong cuộc chống đại dịch COVID-19.
Nhiều đại biểu khẳng định những chủ trương chính sách lớn của Đảng và Nhà nước nói chung.
Và những chính sách liên quan đến quyền lợi thiết thực của kiều bào.
Như đầu tư.
Thu hút FDI hồi hương mua nhà ở Việt Nam.
Chính sách cho nhà khoa học và kiều bào về nước làm việc.
Thể hiện sự quan tâm của Đảng và Nhà nước.
Hội nghị đã lắng nghe 17 tham luận của đại biểu kiều bào đóng góp tập trung vào 5 nội dung chính.
Như tình hình hoạt động của các hội đoàn người Việt Nam ở nước ngoài.
Kiến nghị củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Vấn đề gìn giữ và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc.
Dạy và học tiếng Việt trong cộng đồng.
Nhu cầu thông tin và kiến nghị của kiều bào.
Phát triển các phương tiện truyền thông, báo chí đáp ứng nhu cầu cộng đồng trong tình hình mới.
Phát huy nguồn lực doanh nhân, trí thức kiều bào đóng góp cho đất nước.
Và các kiến nghị phát triển kinh tế xã hội Việt Nam trong tình hình mới.
Ngày 26 tháng 11, đoàn đại sứ các nước thành viên Liên minh châu Âu đã đến thăm và làm việc.
Với lãnh đạo thành phố Đà Nẵng trong khuôn khổ tọa đàm kết nối hợp tác giữa Đà Nẵng và EU.
Hiện tiềm năng hợp tác giữa Đà Nẵng và các đối tác EU còn rất lớn để khai thác.
Đặc biệt là Hiệp định Thương mại Tự do Liên minh châu Âu Việt Nam EVFTA.
Chính thức có hiệu lực từ tháng 8 năm 2024.
Bí thư Thành ủy Đà Nẵng Nguyễn Văn Quảng khẳng định đây là cơ hội rất tốt để thành phố Đà Nẵng.
Tăng cường kết nối, hợp tác toàn diện với các nước thành viên Liên minh châu Âu.
Ngài Giorgio Abetti, đại sứ trưởng phái đoàn Liên minh châu Âu tại Việt Nam.
Đánh giá cao những kết quả đạt được về phát triển kinh tế, giáo dục, y tế của Đà Nẵng.
Đồng thời chia sẻ và mong muốn sẽ tiếp tục hợp tác với Đà Nẵng trong phát triển kinh tế bền vững.
Xây dựng đô thị xanh, phục hồi kinh tế sau dịch COVID-19, ứng phó biến đổi khí hậu.
Nhân dịp này, các đại biểu thuộc đoàn công tác cũng đã thảo luận, tìm hiểu thêm thông tin.
Về cơ hội đầu tư vào thành phố Đà Nẵng, nhất là 5 lĩnh vực trọng tâm mà thành phố sẽ tập trung phát triển trong thời gian tới.
Cũng trong ngày hôm qua, ban tổ chức chương trình Nhịp tim Việt Nam thuộc The Vina Capital Foundation.
Công bố trở lại chương trình chạy bộ vì trái tim 2020 nhằm gây quỹ thường niên cho các em nhỏ mắc bệnh tim bẩm sinh.
Ngày 27 tháng 11, ban tổ chức chương trình Nhịp tim Việt Nam thuộc The Vina Capital Foundation.
Công bố trở lại chương trình chạy bộ vì trái tim 2020 nhằm gây quỹ thường niên cho các em nhỏ mắc bệnh tim bẩm sinh.
Để mang Chạy Vì Trái Tim 2020 đến đông đảo công chúng tại nhiều tỉnh thành khác.
Ban tổ chức phối hợp cùng trang web Viettrace 365 mang đường chạy trải rộng khắp toàn quốc.
Điểm nổi bật nhất của chương trình năm nay là hình thức gây quỹ độc đáo thông qua chuỗi mini game show.
Phát sóng trực tiếp trên các kênh truyền thông chính thức của chương trình là Facebook Chạy Vì Trái Tim.
Sau 7 năm phát động, chương trình nhận được trên 32 tỷ đồng, giúp hơn 1.200 trẻ em nghèo mắc bệnh tim bẩm sinh được phẫu thuật miễn phí.
Theo thống kê của Tổ chức Bảo vệ Môi trường Ocean Conservancy của Mỹ,
Thì mỗi năm có khoảng 8 triệu tấn nhựa thải ra biển trên toàn thế giới.
Tới năm 2025, cứ 3 tấn cá sẽ có 1 tấn rác thải nhựa.
Việt Nam là một trong những quốc gia chịu nhiều ảnh hưởng của vấn đề toàn cầu này.
Do đó hôm qua tại Hà Nội, Tổng cục Biển và Hải đảo đã đăng cai tổ chức hội nghị quốc tế thường niên.
Các giải pháp về chất thải nhựa khu vực các biển Đông Á năm 2020.
Hội nghị thể hiện quyết tâm triển khai kế hoạch hành động quốc gia về quản lý rác thải nhựa đại dương đến năm 2030 của chính phủ.
Và cụ thể hóa các cam kết chung tay cùng cộng đồng quốc tế hạn chế rác thải nhựa với lộ trình cụ thể.
Tới năm 2025, Việt Nam giảm 50% lượng rác thải nhựa ra biển.
Đến năm 2030, nâng tỷ lệ này lên 75%.
Khu bảo tồn biển sẽ không có rác thải nhựa.
Các đại biểu cũng nhấn mạnh cần có sự phối hợp hiệu quả, nhiều cấp độ và các lĩnh vực kinh tế xã hội khác nhau.
Cùng hành động cụ thể nhằm giải quyết khủng hoảng rác thải nhựa đại dương.
Bởi ô nhiễm nhựa không bị hạn chế bởi các ranh giới về địa lý và chế độ chính trị.
Nên hợp tác quốc tế là rất cần thiết, đặc biệt là việc chia sẻ kiến thức, công nghệ và tài trợ kinh phí.
Mới đây, Tổng cục Lâm nghiệp vừa trao giải cuộc thi viết Rừng là cuộc sống của tôi.
Và hội thi tìm hiểu pháp luật về lâm nghiệp cho.
Hai tác phẩm đoạt giải.
Cuộc thi viết Rừng là cuộc sống của tôi có 32 tác phẩm đoạt giải trên 412 tác phẩm dự thi.
Thuộc cả ba thể loại truyện ngắn, thơ, phóng sự của 206 tác giả.
Hội thi tìm hiểu pháp luật về lâm nghiệp gồm hai phần, cuộc thi viết qua mạng Internet và cuộc thi sân khấu.
Cuộc thi viết qua mạng Internet có 21 tác phẩm đoạt giải trên tổng số 115 bài dự thi.
Cuộc thi được kỳ vọng không chỉ góp phần nâng cao kiến thức về lâm nghiệp.
Mà còn hướng đến nâng cao việc triển khai tốt pháp luật về lâm nghiệp tại địa phương.
Xin được tiếp tục chương trình với những thông tin khác.
Thưa quý vị, tại Hội thảo quốc gia vượt qua khủng hoảng phát triển bền vững ngành hàng không Việt Nam.
Do Hiệp hội Doanh nghiệp Hàng không Việt Nam và Viện Kinh tế Xã hội và Công nghệ tổ chức ngày 26 tháng 11.
Các nhà quản lý chuyên gia đều cho rằng thị trường hàng không bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Có thời điểm dù không bay.
Nhưng vẫn trang trải chi phí cố định nên dẫn đến lỗ nặng nề.
Dự kiến hàng không phải mất tới 3 năm mới phục hồi như năm 2010.
Tình trạng này cho thấy cần có giải pháp giúp thị trường hàng không phát triển một cách bền vững.
Theo các hãng hàng không thì thị trường nội địa tuy có phục hồi nhưng giá vé lại giảm mạnh.
Thị trường quốc tế đóng băng, tập trung chủ yếu là các chuyến bay đưa công dân hồi hương.
Với đà suy thoái kinh tế và tâm lý lo ngại khiến ngành hàng không lâm vào tình trạng sụt giảm dòng tiền nghiêm trọng.
Doanh nghiệp hàng không rất cần nguồn lực tài chính để tiếp tục hoạt động.
theo một số chuyên gia các hãng hàng không việt cần được cứu
Số chuyên gia, các hãng hàng không Việt cần được cứu và nhà nước cần có trách nhiệm như hỗ trợ cấp vốn, lãi suất.
Các hãng hàng không cần chung sức đồng lòng để vượt qua đại dịch.
Cục Hàng không đang phối hợp với các hãng nghiên cứu trình chính phủ mở lại chuyến bay quốc tế đến nước ta.
Với mục tiêu kiểm soát dịch bệnh, không mở cửa ào ạt hay vì kinh tế mà bỏ qua dịch bệnh.
Chúng tôi vẫn đã, đang và tiếp tục nghiên cứu các phương án để báo cáo lên bộ.
Đến chính phủ để sớm có thể đưa cái phương án khai thác trở lại hoạt động bay quốc tế trong thời gian mà sớm nhất có thể. Đề nghị Chính phủ, Quốc hội tiếp tục là nghiên cứu cái việc mà xem xét các cái gói phí, giảm phí cho các doanh nghiệp thì kéo dài về cái giảm phí cho các doanh nghiệp mà vận tải hàng không cho đến hết năm 2021.
Các chuyên gia cho rằng cần kích hoạt thị trường nội địa hàng không cũng như du lịch.
Tạo nên sức cầu nội địa.
Đồng thời, các hãng hàng không cần chứng minh với ngân hàng.
Ngành hàng không là mũi nhọn về kinh tế, hứng chịu thiệt hại nhiều nhất.
Nhưng lúc đứng dậy cũng phải là đầu tiên và cần được phát triển bền vững.
Ngày 26 tháng 11 tại Hà Nội, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI phối hợp với Bộ Xây dựng.
Và Quỹ Friedrich Naumann Foundation của Đức tổ chức hội thảo thủ tục hành chính liên ngành.
Về cấp phép xây dựng và các thủ tục liên quan dưới góc nhìn của doanh nghiệp.
Điều tra doanh nghiệp của VCCI cho thấy cải cách hành chính nếu xét riêng.
Trên từng lĩnh vực thì cơ bản đã có những thay đổi tích cực.
Tuy nhiên, những phản ánh của các doanh nghiệp lại cho thấy hiện nay các vướng mắc của các doanh nghiệp.
Khi triển khai dự án liên quan tới lĩnh vực thủ tục hành chính là rất lớn.
Các doanh nghiệp, nhà đầu tư phải tiến hành các thủ tục hành chính ở nhiều cơ quan quản lý nhà nước khác nhau.
Ở nhiều cấp khác nhau liên quan tới nhiều công đoạn từ phê duyệt chủ trương đầu tư, đất đai.
Giải phóng mặt bằng, khởi công cho tới khi đưa công trình vào sử dụng.
Những chồng lấn xung đột trong pháp luật về quy trình thủ tục hồ sơ thẩm quyền.
Đã gây ra nhiều tốn kém về thời gian, chi phí cho doanh nghiệp.
Bản thân các cơ quan chính quyền cũng rất lúng túng trong áp dụng pháp luật.
Và phải đối mặt với nhiều rủi ro pháp lý trong thời gian gần đây.
Trong những năm qua, Hội Nông dân tỉnh Ninh Bình đã hỗ trợ nông dân trong phát triển kinh tế nông nghiệp.
Làm giàu trên quê hương của mình, góp phần thay đổi diện mạo nông thôn ngày càng khởi sắc.
Và đến nay, các cấp hội tỉnh Ninh Bình đã xây dựng được hơn 300 mô hình giảm nghèo bền vững.
Trực tiếp giúp đỡ trên 5.000 hộ nông dân vươn lên thoát nghèo, làm ăn khá giả.
Giúp cho trên 1 triệu hộ nghèo có thêm nguồn lực để phát triển sản xuất.
Ông Bùi Văn Ngũ cũng như nhiều nông dân khác ở xã Gia Lâm, huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Rất phấn khởi vì đã thoát nghèo, ổn định cuộc sống từ việc chuyển đổi diện tích trồng lúa kém hiệu quả.
Sang trồng đào nhờ các chương trình, dự án, nguồn vốn của các cấp hội giúp nông dân. Tôi cũng trồng sau mà chắc được khoảng chục năm nay rồi. Mà đây cái diện tích của tôi đây là có 2 sào 9 thôi. Mà năm nay tôi trồng được khoảng cỡ.
Từ một vùng quê nghèo có nhiều khó khăn, song nhiều năm qua Đảng bộ, chính quyền.
Nhân dân huyện miền núi Nho Quan, tỉnh Ninh Bình luôn năng động, sáng tạo.
Kinh tế phát triển khá, tốc độ tăng sản xuất bình quân.
Là 10% một năm, tỷ lệ hộ nghèo giảm còn 2,5.
Đời sống vật chất của đồng bào dân tộc tiếp tục được cải thiện, nông thôn có nhiều đổi mới. Chúng tôi tập trung vào các cái mô hình phát triển kinh tế mà nó đã có hiệu quả từ trước đến nay, có cái triển khai và hỗ trợ để nhân diện tất cả các cái mô hình nào mà có hiệu quả ở đặc thù từng vùng, từng khu vực. Đấy mà đến nay đã có cái thu nhập và có cái sức lan tỏa và được bà con nhân dân.
Thời gian tới thì chúng tôi sẽ tiếp tục liên kết với các ngân hàng thương mại.
Để làm sao mọi người dân, nhất là nông dân, có nhu cầu vay vốn để phát triển sản xuất.
Hỗ trợ bà con về cái bao tiêu sản phẩm, giới thiệu cho bà con những cái mẫu mã sản phẩm.
Để nâng cao cái giá trị của nông sản của nông dân Ninh Bình.
Hiện nay, Hội Nông dân tỉnh Ninh Bình nhận vốn ủy thác từ Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cùng Ngân hàng Chính sách Xã hội cho trên 23 hộ nông dân vay với số tiền gần 3 tỷ đồng để phát triển sản xuất.
Từ nguồn quỹ hỗ trợ nông dân đã giúp trên 26 lao động có việc làm, thu nhập ổn định.
Giảm hộ nghèo, tăng hộ giàu, giải quyết việc làm và xây dựng nông thôn mới.
Thưa quý vị, kỷ niệm 200 năm ngày mất của Đại thi hào Nguyễn Du sáng qua tại Hà Nội.
Viện Văn học tổ chức Hội thảo Khoa học Quốc gia Nguyễn Du Truyện Kiều qua văn bản và các liên văn bản văn chương nghệ thuật.
Các đại biểu tại hội thảo khoa học đánh giá Nguyễn Du và Truyện Kiều là hiện tượng văn học.
Văn hóa có ý nghĩa đặc biệt, hàm chứa giá trị bất tận ở mọi thời đại, mọi không gian.
Hội thảo có ý nghĩa như một sự tiếp nối, nhìn lại những thành tựu nghiên cứu về Nguyễn Du và kiệt tác Truyện Kiều.
Bên cạnh đó cũng hướng đến tìm tòi những cái mới, bao gồm những phát hiện tư liệu mới.
Việc tái tạo Truyện Kiều trong ngôn ngữ khác và qua các hình thức nghệ thuật khác.
Hội thảo Nguyễn Du, Truyện Kiều qua văn bản và các liên văn bản văn chương nghệ thuật là diễn đàn để đưa Nguyễn Du và Truyện Kiều trở lại với đời sống hôm nay.
Tạo kết nối văn hóa vững chắc, sinh động giữa quá khứ và hiện tại.
Với mong muốn đổi mới nhằm thu hút khán giả đến với sân khấu cũng như mang văn hóa Việt Nam ra nước ngoài.
Thời gian gần đây, nhiều nhà hát đang có xu hướng tăng cường hợp tác với các diễn viên, nghệ sĩ người nước ngoài để tạo ra những tác phẩm chất lượng.
Các nghệ sĩ đang nỗ lực giúp cho nghệ thuật sân khấu tìm lại được vị thế vốn có trong bối cảnh nghệ thuật giải trí bùng nổ như hiện nay.
Nhà hát Tuổi Trẻ là đơn vị tiên phong trong việc hợp tác với các đơn vị nghệ thuật nước ngoài sáng tác, dàn dựng tác phẩm.
Gần đây nhất, nhà hát đã chính thức mời đạo diễn Tsuyoshi Sugiyama người Nhật trở thành cố vấn nghệ thuật, đạo diễn sân khấu. Cái con đường đi của nhà hát Tuổi Trẻ trong tương lai nó có thể được thêm những cái màu sắc vừa kết hợp văn hóa nội địa cũng như là cách nhìn nhận của châu Á nói chung, và có thể cái sân khấu này có thể bước được sang sân khấu châu Âu. Đấy là những cái cách thức mà chúng.
Nhà hát nhạc vũ kịch Việt Nam hiện đang công diễn vở nhạc kịch Những người khốn khổ.
Với tác phẩm này, nhà hát đang hợp tác với gần 30 nghệ sĩ nước ngoài.
Tôi rất là thấy thú vị khi mà có thể mời họ cùng tham gia cái dự án này để có những cái màu sắc khác cũng như là có cái sự đầy đặn trong các cái tác phẩm nhạc kịch.
Nhà hát nhạc vũ kịch Việt Nam là những vở là vở quốc tế, vở kinh điển.
Thì rất là mong muốn có những cái người chuyên gia từ nước ngoài về chứ, để người ta thổi cái hồn.
Của cái văn hóa đó, người ta có thể chỉnh lý bổ sung những cái technique mà mình có thể học hỏi.
Ngoài hai nhà hát trên, cũng có nhiều đơn vị khác đi theo xu hướng hợp tác này.
Trong đó có cả những đơn vị nghệ thuật truyền thống như Nhà hát Múa rối Trung ương, Nhà hát Múa rối Thăng Long hay như Nhà hát Tuồng Việt Nam.
Tôi đã hợp tác với một số đơn vị ở Việt Nam.
Tôi rất hứng thú với các dự án hợp tác với các nhà hát của các bạn.
Hợp tác thế này vừa để cho các bạn hiểu rõ hơn những gì mà chúng tôi có.
Bên cạnh đó, tôi cũng học hỏi được nhiều thứ về đặc trưng văn hóa, nghệ thuật từ các nghệ sĩ Việt Nam.
Mở rộng hợp tác quốc tế trong lĩnh vực sân khấu hiện nay là đòi hỏi khách quan.
Chính quá trình tiếp xúc, trao đổi các giá trị thẩm mỹ nghệ thuật sẽ làm phong phú nhận thức.
Thúc đẩy mạnh mẽ con đường sáng tạo, mở ra những triển vọng mới cho sự phát triển nghệ thuật.
Chuyển sang phần tin quốc tế.
Thưa quý vị, đã có thêm 4 học sinh bị buộc tội liên quan đến vụ thầy giáo dạy lịch sử tại Pháp.
Bị một phần tử Hồi giáo cực đoan sát hại vào tháng trước.
Tới nay đã có 7 học sinh bị buộc tội đồng lõa với hung thủ.
Trong số 4 học sinh bị buộc tội có 3 học sinh bị cáo buộc chỉ điểm thầy giáo cho hung thủ.
Ba học sinh trong độ tuổi từ 13 đến 14 đã bị cáo buộc đồng lõa với hung thủ.
Học sinh còn lại là con gái của Brahim China.
Người đã phát động chiến dịch chỉ trích thầy dạy lịch sử Samuel Paty trên mạng.
Nữ học sinh này bị buộc tội lăng mạ thầy giáo.
Ông Paty bị sát hại ngày 16 tháng 10.
Sau khi cho các học sinh xem tranh biếm họa nhà tiên tri Mohammed của người Hồi giáo.
Vụ việc này đã gây chấn động nước Pháp và dẫn đến làn sóng biểu tình trên khắp cả nước.
Ngày 27 tháng 11 theo giờ Việt Nam.
Hàng trăm triệu gia đình tại Mỹ sẽ bước vào bữa tiệc tối của lễ tạ ơn.
Một món ăn mang tính biểu tượng cho bữa tiệc lễ tạ ơn là gà tây nướng.
Năm nay do dịch Covid-19 nên nhu cầu gà Tây ở Mỹ có chút khác biệt.
Từ xa xưa, gà tây nướng trong bữa tiệc tạ ơn của người Mỹ.
Được coi là biểu tượng cho một vụ mùa bội thu.
Kích cỡ gà thể hiện thái độ của gia chủ về một năm đã qua.
Một con gà tây thường nặng tới 10 kg.
Năm nay, nhu cầu mua gà tây không kém mọi năm.
Tuy nhiên, thay vì mua những chú gà nặng từ 10 đến 15 kg cho những bữa tiệc lớn.
Thì khách chọn gà nhỏ cỡ từ 5 đến 7 kg.
Tất cả vì lệnh cấm tập trung đông người.
Dự báo trước tình hình, các nông trại bắt gà.
Thịt sớm hơn so với trước hoặc giảm chế độ ăn.
Để hãm cho gà tăng cân càng chậm càng tốt.
Một chú gà tây có thể to nhỏ, ăn hết hoặc chia nhau.
Nhưng quan trọng hơn cả là bữa tiệc vẫn phải có gà tây.
Và an toàn trong dịch covid mười chín.
Cũng do tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn ra nghiêm trọng.
Người dân Mỹ đón lễ tạ ơn năm nay trong không khí khá trầm lắng.
Ước tính có khoảng 54 triệu người Mỹ đang phải đối mặt.
Với tình trạng thiếu thực phẩm.
Và những ngày qua trên khắp nước Mỹ, hàng chục nghìn người.
Đã xếp hàng để chờ nhận thực phẩm cứu trợ.
Hàng nghìn ô tô xếp hàng nối đuôi nhau dài nhiều km.
Để chờ tới lượt nhận thực phẩm cứu trợ.
Đã diễn ra trong vài ngày qua trên khắp nước Mỹ.
Cảnh xếp hàng chờ nhận thực phẩm diễn ra nhiều nơi.
Mỗi thùng cứu trợ gồm thịt đông lạnh, gà.
Cùng với hoa quả tươi như cam.
Các ngân hàng thực phẩm trên khắp nước Mỹ cho hay.
Họ đang chật vật đương đầu với số lượng người Mỹ.
Cần trợ giúp tăng vọt khi tỷ lệ thất nghiệp do COVID-19 tiếp tục tăng.
Ít nhất 22 triệu người Mỹ đã nộp đơn xin trợ cấp thất nghiệp.
Các ngân hàng thực phẩm lo lắng.
Họ sẽ hết hàng cứu trợ trong 3 tuần tới.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị khán giả.
Cùng điểm qua.
Những tin tức đáng chú ý trong chuyên mục điểm báo của chúng tôi.
Thưa quý vị và các bạn, giá gạo 5% tấm của Việt Nam.
Đang được xuất bán ở mức 493 đến 497 đô la Mỹ một tấn.
Cao nhất trong vòng 9 năm qua.
Với giá xuất khẩu bình quân đạt 490,6 đô la Mỹ một tấn.
Tăng 12,7% so với cùng kỳ, giá trị xuất khẩu gạo Việt Nam.
Đã tăng mạnh dù sản lượng xuất khẩu giảm.
Đây là thông tin trên báo Tuổi Trẻ.
Theo các chuyên gia, giá gạo Việt Nam liên tục tăng.
Trong những tháng gần đây là do xuất khẩu tốt hơn.
Trong khi trong nước đã hết vụ, nguồn cung không đủ.
Với việc dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Nhu cầu mua dự trữ lương thực thực phẩm của nhiều nước tăng lên.
Trong đó có nhu cầu về gạo.
Trong khi đó, với việc kiểm soát tốt dịch bệnh COVID-19.
Việt Nam nổi lên như là một quốc gia an toàn.
Và sẵn sàng cung ứng gạo cho thế giới.
Đặc biệt, việc gạo thơm ST25 đoạt giải gạo ngon nhất thế giới.
Cũng góp phần tăng giá trị cho hạt gạo Việt Nam.
Tết Tân Sửu năm 2021 là năm đầu tiên thực hiện luật lao động.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Trong luật có quy định người sử dụng lao động.
Có thể thưởng cho người lao động bằng hiện vật thay vì tiền.
Đây chính là điểm khiến cho người lao động băn khoăn.
Chung quanh vấn đề này, báo Lao động có bài viết.
Thưởng Tết năm 2021, không để người lao động thiệt thòi.
Việc luật hóa khái niệm thưởng thay vì tiền lương.
Từ năm 2021 cũng là một điểm mới đáng chú ý.
Nghĩa là bộ luật mới cũng không bắt buộc người sử dụng lao động.
Phải thưởng, trong đó có thưởng Tết cho người lao động.
Việc doanh nghiệp có thưởng hay.
Không, thưởng nhiều hay ít, hay thưởng bằng cách nào?
Là do doanh nghiệp quyết định dựa vào kết quả hoạt động sản xuất.
Kinh doanh và mức độ hoàn thành công việc của người lao động.
Thưa quý vị, báo Nhân dân số ra hôm nay có đăng tải bài viết.
Sóc Trăng chú trọng phát triển kinh tế cảng biển.
Với 72 km bờ biển cùng hệ thống sông rạch dài hơn 3.000 km.
Và các cửa sông lớn ra Biển Đông.
Tỉnh Sóc Trăng được đánh giá có nhiều tiềm năng.
Về cảng biển, vận tải biển và vận tải thủy nội địa.
Đây cũng là lợi thế của tỉnh so với các địa phương vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Trong việc phát triển kinh tế nói chung và kinh tế cảng biển nói riêng.
Nội dung chi tiết mời quý vị đón đọc trên trang nhất và trang 3.
Hàng loạt các loại văn bằng chứng chỉ với công chức viên chức hiện nay.
Đang được cho là mang nặng tính hình thức, không thực sự cần thiết cho công việc.
Thậm chí làm nảy sinh những tiêu cực.
Phản ánh vấn đề này, báo Giao thông đăng tải bài viết.
Công chức viên chức khốn khổ vì bằng cấp chứng chỉ.
Theo tác giả bài viết, thực tế quy định về điều kiện thi công chức viên chức.
Mỗi ngành nghề không giống nhau.
Đại biểu Quốc hội Phạm Văn Hòa, tỉnh Đồng Tháp nêu quan điểm.
Việc quy định văn bằng, chứng chỉ cụ thể và chi tiết trong thi và xét tuyển cán bộ.
Công chức viên chức là cần thiết, nhưng các loại văn bằng chứng chỉ đó.
Phải phù hợp, có ích cho công việc của người học.
Tuy nhiên, không ít người phản ánh hiện nay đang đẻ thêm những chứng chỉ trên trời khác.
Chỉ làm khổ công chức viên chức.
Bộ Nội vụ, đơn vị soạn thảo ra những quy định về văn bằng, chứng chỉ này.
Cần phải xem xét những quy định đó còn phù hợp, có cần thiết hay không.
Nếu chỉ giống như những giấy phép con thì phải xem xét loại bỏ.
Xin chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, lâu nay chúng ta vẫn thường cho rằng cấp phép xây dựng.
Là cầm được giấy phép xây dựng trong tay, nhưng thực tế để được cấp tờ giấy đó.
Phải đi qua nhiều cửa với loạt thủ tục hành chính có tính liên ngành và liên cấp.
Đây là nội dung bài viết trên báo Diễn đàn Doanh nghiệp.
Vừa qua, việc Quốc hội ban hành luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật xây dựng.
Năm 2020 được xem là một trong những cải cách quy định pháp luật quan trọng.
Trong lĩnh vực xây dựng.
Theo đó, đây là một bước đi đúng đắn nhằm cải cách thủ tục hành chính.
Và tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp thực hiện đầu tư xây dựng.
Tuy nhiên, trên góc độ những doanh nghiệp đang thực hiện các công trình lớn.
Hầu hết vẫn kỳ vọng bên cạnh những thay đổi về thể chế.
Cần có những thay đổi mạnh mẽ hơn trong công tác tổ chức thực hiện tại địa phương.
Nhằm giảm chi phí, thời gian thực hiện các thủ tục hành chính.
Về cấp giấy phép xây dựng trên thực tế, tránh tình trạng các thủ tục liên mà chưa thông.
Nằm trong loạt bài trục lợi trên nỗi đau bệnh nhân ung thư.
Báo Sài Gòn Giải phóng số ra hôm nay đăng tải bài 1 Bát nháo thần y, bài thuốc đặc trị.
Theo bài viết, số người mắc ung thư ở nước ta không ngừng tăng.
Phần lớn được phát hiện ở giai đoạn muộn nên việc điều trị rất khó khăn.
Với tâm lý có bệnh vái tứ phương, nhiều người đã tìm tới các thầy lang.
Chí là chấp nhận đau đớn áp dụng những cách chữa ung thư kỳ quái.
Với hy vọng còn nước còn tát.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy hiện chưa một thầy lang hay bài thuốc gia truyền nào.
Chữa khỏi được bệnh ung thư.
Vì vậy nếu có ai đó tự xưng là lang y chữa khỏi ung thư bằng bài thuốc gia truyền.
Thì đó chỉ là sự lừa đảo.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật.
Còn bây giờ chương trình Chào ngày mới sẽ được tiếp tục với những thông tin kinh tế.
Xã hội hấp dẫn khác.
Xin mời biên tập viên Khánh Thư. Cảm ơn trường quay S2. Tiếp theo chương trình là thông tin về dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước. Mời quý vị cùng theo dõi. Quý vị đang theo dõi bản tin.
thưa quý vị người dân ưa chuộng dịch vụ chuyển tiền nhanh hai mươi bốn trên bảy hơn rút tiền qua atm
Tốc độ tăng giá nhà tại tp hcm mạnh hơn tại Hà Nội.
Đáng chú ý, lượng tiền chuyển ra nhận về tại Việt Nam đang được thực hiện dễ dàng.
Thông qua các sàn giao dịch chứng khoán quốc tế ở Việt Nam.
Nhịp sống kinh tế sẽ mở đầu với các tin tức thị trường. Giá đô la.
Tạo nên một làn sóng lan tỏa ra cả nước Mỹ, đến mức nhà tù liên bang không còn đủ chỗ để giam giữ. Chúng tôi đứng trên đó cùng nhau đốt những tấm thẻ quân dịch, những tấm thẻ thông hành chính phủ Mỹ dùng để đưa những thanh niên trẻ như chúng tôi sang Việt Nam, thực hiện một cuộc chiến bạo tàn.
Đã có một bao tải thẻ quân dịch được chuyển đến tòa án liên bang. Lầu Năm Góc bắt lính gắt gao, hàng vạn thanh niên đã trốn ra nước ngoài hoặc lưu thân ở trong các nhà thờ để tránh nhập ngũ.
Hàng trăm sĩ quan, hàng ngàn binh sĩ Mỹ chống lệnh sang Việt Nam đã bị chính quyền bắt bỏ tù. Mặc dù vậy, phong trào vẫn không dừng lại.
Theo thống kê, có 16 triệu trong số 27 triệu thanh niên Mỹ đến tuổi quân dịch đã tìm mọi cách chống lệnh.
Những hình ảnh đốt thẻ quân dịch trở thành biểu tượng trên các trang nhất trong những vở kịch hay bài hát.
Đã có những cuộc tranh cãi trong những bữa ăn tối của rất nhiều gia đình về việc đốt thẻ quân dịch.
Nhưng chúng tôi là thế hệ trẻ yêu chuộng hòa bình. Chúng tôi hành động đúng và chúng tôi lan tỏa tinh thần ấy rộng khắp.
Cuộc chiến tranh càng tiếp tục leo thang tại Việt Nam.
Dòng người biểu tình lại càng nối dài hơn tại nước Mỹ.
Con số hy sinh cho cuộc chiến càng tăng lên, sự tức giận trong trái tim của những người yêu chuộng hòa bình càng nhân lên.
Những cuộc biểu tình không giới hạn màu da.
Sắc tộc, giới tính hay độ tuổi, từ sự đứng lên của những người phụ nữ cho đến tiếng nói của những người da đen.
Tất cả đều lên tiếng phản đối một cuộc chiến tranh phi nghĩa.
Trong suốt cuộc chiến tranh Việt Nam, phong trào đấu tranh của nhân dân Mỹ cũng được coi là một cuộc chiến tranh để chấm dứt chiến tranh do chính nước Mỹ gây ra.
Một cuộc chiến tranh chưa từng có trong lịch sử nhân loại.
Thể hiện khát vọng hòa bình của nhân dân tiến bộ trên thế giới.
Tiểu mục Ngày này năm xưa vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Chào ngày mới của truyền hình nhân dân.